Thưa quý vị, kỳ nghỉ hè đã bắt đầu, có nhiều thời gian để nghỉ ngơi, kèm theo tâm lý xả hơi của các em học sinh và sự lỏng lẻo trong việc quản lý con em mình nên nhiều vụ việc đau lòng, thậm chí là ảnh hưởng đến tính mạng đã xảy ra.
Và chỉ trong ngày 29 tháng 5, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã xảy ra 3 vụ đuối nước cướp đi sinh mạng của 5 học sinh.
Vào chiều ngày 29 tháng 5, em Bùi Thị Thu Trang, học sinh lớp 12, trường Trung học phổ thông Yên Thành 2, khi đi qua cống điều tiết nước Đậu Lý trên hệ thống sông Cái Nông Giang ra rửa tay ở mép sông và trượt chân xuống dòng nước chảy xiết.
Hai bạn nữ đi cùng đã nhảy xuống cứu Trang cũng bị nước cuốn đi. Người dân chỉ kịp cứu hai bạn của Trang, còn Trang bị nước cuốn trôi.
Tại huyện Diễn Châu, ba học sinh của trường tiểu học Diễn Quảng cũng được phát hiện bị chết đuối tại một hồ nước gần Ủy ban nhân dân xã Diễn Quảng.
Vào lúc 14 h 30 phút ngày 29 tháng 5, trong đó hai anh em Trần Thành Trung và Trần Thu Hương là hai anh em ruột.
Cùng ngày tại huyện Tân Kỳ, em Trương Thị Huyền, 14 tuổi, khi đi chăn trâu tại suối Vực Tròn đã bị sẩy chân dẫn đến chết đuối.